Tối qua, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội cũng đã tiến hành phong tỏa tạm thời tòa Park 7.
Khu đô thị Times City và trung cư Hemisco Sala để truy vết người liên quan đến ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Liên quan đến ca bệnh này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Mai Động, quận Hoàng Mai cho biết.
Là trường hợp này đã được cách ly tập trung từ ngày 24 tháng 5, đến ngày 3 tháng 6 thì có kết quả xét nghiệm dương tính.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai và Ủy ban nhân dân phường Mai Động.
Đã ra thông báo yêu cầu cư dân tòa Park 7 khu đô thị Times City tạm thời không rời khỏi nơi cư trú.
Kể từ 18 h 30 phút ngày 3 tháng 6 cho đến khi có thông báo mới.
Riêng cư dân tầng 20 tòa Park 7 ở trong nhà không rời khỏi tầng 20 để đợi lấy mẫu xét nghiệm.
Còn liên quan đến ca dương tính với virus SARS-CoV-2 tại trung cư Hemisco Sala.
Lực lượng chức năng quận Hà Đông đã phối hợp với ban quản lý tòa nhà tiến hành phong tỏa.
Phun khử khuẩn và lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín cho cư dân từ tầng 20 đến tầng 22.